Trước tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp tại địa phương, Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã có văn bản hướng dẫn tạm thời.
Về việc phân tầng điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 tại một số bệnh viện.
Theo đó, tầng 1 sẽ quản lý và điều trị F tại nhà do các trạm y tế lưu động.
Trạm y tế thực hiện.
Tầng 2 là các bệnh viện có chức năng điều trị Covid 19 với công suất 2.750 giường.
Để điều trị bệnh nhân covid mười chín không đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
F đang quản lý tại nhà có diễn biến vượt khả năng chuyên môn của trạm y tế.
Tầng 3 có công suất 350 giường điều trị bệnh nhân Covid 19 mức độ nặng nguy kịch.
Tính đến ngày 26 tháng 11, bệnh nhân mắc Covid 19 đang điều trị tại nhà tầng 1 là 7.767 người.
Tại tầng 2 đang điều trị 2.709 người mắc Covid-19 và 252 người đang điều trị Covid-19 tại tầng 3.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp trên địa bàn, Sở Y tế thành phố Cần Thơ vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc cập nhật cấp độ dịch trên địa bàn.
Theo đó, trong 14 ngày qua, toàn thành phố ghi nhận.
ca bệnh mới, trung bình hơn 700 ca mỗi ngày.
Ngành y tế đã thực hiện đánh giá cấp độ dịch Covid 19 trên địa bàn, cập nhật đến ngày 25 tháng 11.
Cụ thể, cấp độ thành phố là cấp 4.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, căn cứ hướng dẫn xác định cấp độ dịch, thành phố Cần Thơ thuộc cấp 3.
Tuy nhiên, do không đạt yêu cầu tối thiểu 80% người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Nên phải tăng lên một cấp độ dịch từ cấp 3 lên cấp 4.
Hiện thành phố Cần Thơ đang áp dụng cấp độ dịch là cấp 3.
Kể từ ngày 11 tháng 11.